Thưa quý vị, sáng nay ngày 4 tháng 9 đã diễn ra lễ bế mạc Hội thao quân sự quốc tế Army Games năm 2021 tại Việt Nam.
Và sau 5 ngày thi đấu, nội dung thi xạ thủ bắn tỉa và vùng tai nạn trong khuôn khổ hội thao đã diễn ra đúng kế hoạch, đúng quy chế, chặt chẽ, nghiêm túc, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam tổ chức đăng cai hai nội dung thi đấu trong nước, kết hợp cử 14 đội tuyển tham gia thi đấu tại 7 quốc gia khác nhau.
Trong suốt thời gian diễn ra cuộc thi, vận động viên các nước luôn thể hiện quyết tâm thi đấu với tinh thần cao thượng, đoàn kết vì hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Tại lễ bế mạc, ban tổ chức đã trao cúp và huy chương vàng nội dung xạ thủ bắn tỉa cho đội tuyển Việt Nam, huy chương bạc cho đội tuyển Uzbekistan.
Huy chương đồng cho đội tuyển Liên bang Nga.
Trong nội dung vùng tai nạn, đội tuyển Liên bang Nga giành huy chương vàng, huy chương bạc thuộc về đội tuyển Việt Nam, huy chương đồng được trao cho đội tuyển Belarus.
Việc Việt Nam đăng cai tổ chức các môn thi trong khuôn khổ Hội thao quân sự quốc tế năm 2021 thể hiện một bước phát triển mới trong hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng của Việt Nam.
Góp phần khẳng định đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ.
Việt Nam là bạn, là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế, cũng như thể hiện sự ủng hộ Liên bang Nga, một trong những đối tác ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Trên tinh thần vì nhân dân phục vụ, vào sáng ngày hôm nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã ra mắt mô hình xe hỗ trợ y tế và cấp cứu người bị tai nạn giao thông.
Thông qua mô hình nhằm kịp thời hỗ trợ đưa người bệnh và người bị tai nạn giao thông khi tiếp nhận thông tin từ người dân.
Có yêu cầu giúp đỡ đến bệnh viện cấp cứu, đồng thời hỗ trợ kinh phí cấp cứu ban đầu cho người bị tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn hoặc người thân chưa đến kịp.
Bên cạnh đó, các phương tiện này sẽ được sử dụng cho một số hoạt động hỗ trợ người dân khi có nhu cầu khác như di chuyển đồ đạc, khắc phục sự cố tai nạn, thiên tai, giúp bệnh nhân xuất viện.
Hình thức hoạt động của mô hình được xác định là xã hội hóa kinh phí.
Nhân dịp này, các mạnh thường quân đã động phiên chợ không đồng và kinh phí để hỗ trợ các trường hợp khó khăn khi thực hiện mô hình sẽ do Công an thành phố Long Xuyên đảm nhiệm.
Thưa quý vị, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Lực lượng công an nhân dân bên cạnh nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội thì cũng đang rất nỗ lực trong công tác phòng chống dịch với vai trò là lực lượng nòng cốt ở tuyến đầu.
Lãnh đạo Bộ Công an cũng giao nhiệm vụ các đơn vị trong Công an Nhân dân cần phải nâng cao hơn nữa năng lực ứng dụng khoa học công nghệ để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ đặt ra, cùng với hệ thống chính trị đẩy lùi dịch bệnh.
Và cho đến nay, lực lượng công an cũng đã chính thức tham gia xét nghiệm khẳng định SARS-CoV-2 và xem đây là yếu tố quyết định để khẩn trương truy vết nguồn lây nhiễm, kịp thời phân loại đối tượng nguy cơ và có biện pháp cách ly điều trị thích hợp.
Cùng với đó là những sáng kiến khoa học đang dần được hiện thực hóa.
Để ứng dụng trong phòng chống dịch covid.
Để đáp ứng nhiệm vụ công tác công an, Phòng Sinh học nghiệp vụ và Môi trường thuộc Viện Khoa học và Công nghệ đã được Bộ Công an trang bị phòng thí nghiệm phòng chống khủng bố sinh học.
Trong đó có một hệ thống real time PCR và một số thiết bị phụ trợ.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ được đào tạo bài bản và có nhiều kinh nghiệm.
Ngay khi nhận thấy tình hình dịch COVID-19 bắt đầu có diễn biến phức tạp, lãnh đạo viện đã chủ động đề xuất với lãnh đạo Bộ Công an từ năng lực xét nghiệm sẵn có, bổ sung thêm hệ thống trang thiết bị hiện đại để tham gia xét nghiệm khẳng định SARS-CoV-2 phục vụ phòng chống dịch.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, hệ thống máy tách chiết tự động này đã được Bộ Công an trang bị, đáp ứng công suất xét nghiệm lên tới 2.500 mẫu một ngày, bảo đảm kết quả chính xác và an toàn cho cán bộ chiến sĩ.

hệ thống máy tách chiến tự động này đã được bộ công an trang bị đáp ứng công suất xét nghiệm lên tới hai năm trăm linh mẫu một ngày bảo đảm kết quả chính xác và an toàn cho cán bộ chiến sĩ
Trước tình hình dịch bệnh ngày càng phức tạp và khó lường, với yêu cầu của chính phủ, phát huy cao nhất mọi nguồn lực, ứng dụng khoa học công nghệ và phòng chống dịch, Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an cũng đã triển khai đề tài nghiên cứu chế phẩm Nanobody ứng dụng trong tạo thuốc điều trị COVID-19.